Chiều tối nay 18 tháng 10, Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide và phu nhân đã đến Hà Nội.
Bắt đầu thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đón Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide và phu nhân Suga Mariko tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Có Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung.
Đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản Vũ Hồng Nam, đại diện cơ quan Bộ Ngoại giao, Văn phòng Chính phủ.
Đây là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Thủ tướng Suga Yoshihide diễn ra một tháng sau khi nhậm chức.
Ông Suga Yoshihide cũng là vị thủ tướng Nhật Bản thứ hai liên tiếp lựa chọn Việt Nam là nước đi thăm đầu tiên sau khi nhậm chức.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Suga Yoshihide và phu nhân diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam-Nhật Bản.
Đang tiếp tục phát triển tốt đẹp, mạnh mẽ và thực chất trên nhiều lĩnh vực.
Sự tin cậy chính trị ngày càng được củng cố, các chuyến thăm tiếp xúc ở các cấp, nhất là cấp cao.
Được duy trì thường xuyên ở các kênh Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội.
Việc đón Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide thăm chính thức Việt Nam lần này là cơ hội khẳng định với cộng đồng quốc tế.
Về một Việt Nam an toàn, hiệu quả trong đối phó dịch COVID-19, đồng thời đề cao thành tựu đổi mới, phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao vị thế quốc tế, triển khai đường lối đối ngoại, quyết tâm hội nhập quốc tế của Việt Nam.